Tại buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Yoon Byung Se đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam vào chiều qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam kiên trì đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa.
Đi sâu hội nhập quốc tế, Chính phủ và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng việc tăng cường quan hệ đối tác hợp tác chiến lược với Hàn Quốc.
Hoan nghênh chuyến thăm của Bộ trưởng Ngoại giao Yoon Byung Se vào thời điểm khởi đầu năm kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng nhận thấy quan hệ hai nước đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Giao lưu tiếp xúc cấp cao được duy trì thường xuyên với các hình thức linh hoạt.
Quan hệ hợp tác kinh tế thương mại duy trì tốc độ phát triển nhanh và ổn định, duy trì kim ngạch thương mại phát triển ổn định.
Phấn đấu đạt mục tiêu 70 tỷ usd hoặc cao hơn 100 tỷ usd vào năm 2020.
Đề nghị Hàn Quốc tăng cường nhập khẩu các hàng hóa, sản phẩm của Việt Nam có thế mạnh như nông sản, thủy sản.
Nhân dịp này, Thủ tướng trân trọng mời lãnh đạo cấp cao Hàn Quốc sang dự hội nghị cấp cao APEC 2017 tại Đà Nẵng.
Bộ trưởng Ngoại giao Yoon Byung Se cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp và cho biết.
Trong số quan hệ đối ngoại của Hàn Quốc thì quan hệ song phương với Việt Nam là quan hệ mẫu mực.
Khẳng định với nỗ lực của hai bên, kim ngạch thương mại song phương hoàn toàn có thể tăng lên 100 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới.
Đánh giá hai nước cần chuẩn bị cho giai đoạn 25 năm tiếp theo trong quan hệ song phương.
Đó là tăng cường giao lưu cấp cao giữa hai nước.
Bộ trưởng cho biết, ngay sau khi kết thúc chuyến thăm về nước.
Ông sẽ đốc thúc các bộ ngành Hàn Quốc nỗ lực triển khai tốt đẹp các thỏa thuận mà hai bên đã ký kết.
Khẳng định lãnh đạo cấp cao Hàn Quốc tham dự hội nghị cấp cao APEC 2017.